Ở Việt Nam, số người mắc bệnh trĩ chiếm khoảng 30 40 dân số.
Điều đáng nói là gần đây tỷ lệ người trẻ mắc bệnh trĩ trong thời gian gần đây ngày càng gia tăng.
Nhất là ở khối văn phòng và những người thường xuyên sử dụng rượu bia, chất gây nghiện, điện thoại.
Phát biểu tại hội nghị về chuyên gia kỹ thuật điều trị trĩ bằng sóng cao tần diễn ra vào sáng ngày 23 tháng 4 tại Hà Nội.
Phó sư Lê Mạnh Cường, giám đốc Bệnh viện Tuệ Tĩnh, Chủ tịch Hội Hậu môn trực tràng Việt Nam nhấn mạnh.
Nếu như trước đây, bệnh trĩ thường xuất hiện ở những trung niên, do đây là nhóm đối tượng có sức đề kháng giảm.
Do môi trường ngồi nhiều và ít vận động, thì giờ đây bệnh trĩ đang ngày càng trẻ hóa.
Đây là một hồi chuông cảnh báo về lối sống phi khoa học của rất nhiều bạn trẻ ngày nay.
Phó sư Lê Mạnh Cường dẫn chứng, trước đây nhóm tuổi phổ biến mắc căn bệnh này là ngoài 30 tuổi.
Thì hiện nay nhiều người trẻ tuổi mới 17 mười 8 tuổi, thậm chí có những bệnh nhân mới chỉ 14 15 tuổi đã mắc căn bệnh này.
Nguyên nhân là do lối sống hiện đại, nhiều người trẻ thường có thói quen ăn đồ ăn nhanh.
Thực phẩm chế biến sẵn, sử dụng đồ uống có ga, rượu bia.
Đặc biệt, qua khai thác tiên sử của các bạn trẻ mắc bệnh, hầu hết các bệnh nhân sử dụng điện thoại rất nhiều.
Có bạn trẻ mang điện thoại, iPad vào nhà vệ sinh ngồi cả tiếng đồng hồ rất có hại cho sức khỏe.
Bởi thói quen sử dụng điện thoại và đọc sách báo khi đi đại tiện, tiểu tiện.
Làm quá trình đại tiện sẽ diễn ra lâu hơn, làm tăng áp lực lên hậu môn.
Bệnh trĩ không chỉ đơn thuần là bệnh của tĩnh mạch, đây là bệnh của một hệ thống mạch máu.
Từ tiểu động mạch, tĩnh mạch, thông thối động tĩnh mạch đến cơ trơn và các mô liên kết.
Được lót bởi lớp biểu mô bình thường ở ống hậu môn.
Đám rối tĩnh mạch nằm ở dưới niêm mạc sẽ được nâng đỡ bởi cấu trúc sợi mô đàn hồi.
Tình trạng gia tăng áp lực thường xuyên như dặn đi cầu, kèm ứ máu liên tục.
Sẽ dẫn tới giãn phình tạo ra các búi trĩ trong lồng ống hậu môn.
Càng lớn tuổi, cấu trúc mô liên kết nâng đỡ sẽ ngày càng bị suy yếu.
Các búi trĩ tụt dần ra khỏi lỗ hậu môn dẫn tới trĩ nội sa.
Cả nam và nữ đều có thể bị trĩ, nhất là ở những người từ 30 đến 60 tuổi.
Cứ hai người trên 50 tuổi thì có một người sẽ bị trĩ ít nhất một lần trong đời. Thì bệnh trĩ là gì? Nó là một cái tình trạng gì? Tổn thương hệ thống mạch trĩ.
Và gây đến hai cái triệu chứng là gì? Chảy máu hoặc sa ra ngoài thì lúc đó ta gọi là bệnh trĩ.
Thế còn nói về mức độ nguy hiểm thì phải nói thực là bệnh trĩ không phải là một bệnh ác tính.
Và cũng không quá nguy hiểm đến tính mạng.
Nhưng chúng ta biết rằng là nếu như việc mà chúng ta không điều trị, đặc biệt là gì?
Điều trị bằng những cái giải pháp hay những cái phương pháp mà không đúng cách, không khoa học.
Thì nhiều khi lại dẫn đến những hậu quả rất nặng.
Một cái thực tiễn, thực tế mà chúng tôi đã gặp gì?
Có những trường hợp là gì? Đến ở trong một cái tình trạng là gì?
Mất máu nhiều, thậm chí là phải truyền máu cấp.
Thậm chí là có những trường hợp là gì? Tổn thương quá nặng, dẫn đến những cái biến chứng như là tắc mạch, hoại tử.
Và những trường hợp chảy máu và cũng dẫn đến gì? Mổ cấp cứu.
Nhưng còn một cái lý do nữa là gì? Một cái nguyên nhân nữa mà nó làm cho con người chúng ta là gì?
Lúc nào cũng không được thoải mái.
Và như vậy nó giống như một cái tình trạng gọi là bệnh lý.
Ở cái tình trạng mãn.
Tính nó luôn tác động vì ảnh hưởng tới chất lượng cuộc sống.
Đặc biệt đó là tâm lý người bệnh, đấy là những cái ảnh hưởng mà nó mang tính chất một cách là kéo dài.
Cái việc phát hiện sớm cũng không quá phức tạp đâu.
Nếu như người bệnh chỉ cần để ý một chút thôi.
Chúng ta biết rồi, bệnh trĩ nó có hai cái dấu hiệu chính.
Một là gì? Đại tiện ra máu tươi.
Hai là gì? Búi trĩ xa ra ngoài.
vậy ra máu tươi
Máu tươi nó có thể hiện dưới rất nhiều hình thức.
Có người thì chỉ cần người bệnh thì thấy máu đỏ trong giấy vệ sinh.
Có những người thì gì? Người bệnh mô tả thấy máu là giọt giọt giọt xuống cái toilet.
Thậm chí thì có những người chỉ cần thấy máu tươi, đỏ tươi nó dính ngay ở cái quần lót của chúng ta.
Rồi thậm chí thì có những người thì chúng ta cảm nhận là khi đại tiện có cái gì đấy nó xa ra ở ống hậu môn.
Đứng dậy lúc đầu thì nó co vào được, sau này nó không co được.
Hoặc là gì? Có thể thấy đau.
Có thể thấy ngứa.
Hoặc là gì? Có thể thấy ẩm ướt tiết dịch.
Nhưng cái quan trọng ở đây là gì?
Khi người bệnh có những dấu hiệu như vậy thì nên đi thăm khám.
Nên đi thăm khám.
Đặc biệt rất khuyến cáo chúng ta là gì? Phải đến thăm khám ở những cái nơi là gì?
Phải là mang tính chất chuyên khoa.
Và phải có gì?
Phải.
Phải có chuyên khoa và chuyên sâu.
Đặc biệt là gì? Phải là những cái nơi cơ sở y tế mà gì?
Các cơ quan chức năng cho phép, cấp phép.
Yếu tố nguy cơ của bệnh trĩ hiện nay nó chia thành các nhóm như sau.
Nhóm số 1 đấy chính là gì? Các bệnh lý về đại tràng.
Ví dụ như táo bón.
Ví dụ như là gì?
Đi đại tiện lỏng.
Thậm chí là gì?
Giáo lòng xen kẽ.
Nhóm thứ hai là gì?
Liên quan đến gì?
Ăn thức uống.
Ví dụ chúng ta dùng quá những nhiều chất kích thích.
Chúng ta hay nói đấy, như là dùng đặc biệt là ớt này.
Bia rượu quá mức này.
Rồi những cái chất gì?
Thường gây lên gì? Tình trạng táo bón này.
Rồi tiếp đến là nghề nghiệp.
Ví dụ những cái nghề mà gì?
Ít vận động.
Những người lái xe.
Đấy, những người tức là mang tính chất là gì, ngồi ở một vị trí mà giữ trong một thời gian quá lâu.
Rồi thì một cái nguyên nhân nữa là gì?
Tính chất gia đình.
Ở đây ta hiểu là tính chất gia đình.
Tức là gì? Ông bà bố mẹ mắc có bệnh trĩ thì thường.
Các hệ sau dễ bị.
Và một cái nguyên nhân hiện nay các nhà khoa học người ta lại cho là đấy thì chính là stress.
Đó là những cái căng thẳng của cuộc sống.
Căng thẳng cột sống.
Tức như vậy tóm lại là chia thành các cái nhóm yếu tố nguy cơ như vậy.
Nguyên nhân gây ra bệnh trĩ bao gồm.
Các tích mạch xung quanh hậu môn có xu hướng căng dưới áp lực, có thể phồng lên hoặc sung huyết.
Búi trĩ có thể được phát triển do áp lực gia tăng ở phần dưới trực tràng do dặn đi cầu, ngồi lâu trên bồn cầu, tiêu chảy hoặc táo bón mãn tính, béo phì, mang thai, giao hợp qua đường hậu môn, chế độ ăn ít chất xơ.
Bệnh trĩ gia tăng theo độ tuổi vì cấu trúc mô nâng đỡ của tĩnh mạch ở trực tràng và hậu môn sẽ bị trở nên lỏng lẻo và nhão dần.
Một số dấu hiệu và triệu chứng của bệnh trĩ có thể bao gồm.
Chảy máu không kèm theo đau trong quá trình đi tiêu.
Ban đầu có thể cảm thấy lượng ít kín đáo máu đỏ trên giấy vệ sinh trong bồn cầu.
Chảy máu là triệu chứng sớm nhất và thường gặp nhất.
Về sau khi rặn nhiều thì máu sẽ chảy thành giọt hay thành tia, nặng hơn khi ngồi xổm cũng ra máu.
Ngứa hoặc kích thích ở vùng hậu môn do dịch nhầy từ sự bài tiết của niêm mạc ống hậu môn.
Người bị mắc bệnh trĩ thường bị đau hoặc khó chịu, dao động từ không đau, đau ít đến rất đau do nứt hậu môn, tắc nghẽn nghẹt.
Người mắc bệnh cũng có thể bị sưng vùng quanh hậu môn. Người bị trĩ cũng có thể tạo ra một khối.
Nhô lên gần hậu môn, rát hoặc bị đau.
Triệu chứng trĩ phụ thuộc vào vị trí.
Trĩ ngoại gây khó chịu nhất bởi vì vùng da trên búi trĩ sẽ bị kích thích và bị loét.
Nếu cục máu đông hình thành bên trong búi trĩ ngoại, cơn đau có thể xuất hiện đột ngột và nghiêm trọng.
Bệnh nhân có thể cảm thấy hoặc nhìn thấy một khối nhô lên quanh vùng hậu môn.
Cục máu đông có thể bị hấp thu lại ở vùng nhăn nheo gây ra ngứa và rát.
Trĩ nội thường không gây đau ngay cả khi chúng xuất huyết, chảy máu.
Người bệnh có thể nhìn thấy máu đỏ tươi trên giấy vệ sinh hoặc nhỏ giọt vào bồn cầu nhà vệ sinh.
Búi trĩ thường không thể nhìn thấy hoặc cảm nhận được.
Để phòng ngừa bệnh trĩ theo các bác sĩ, mỗi người có thể kết hợp điều chỉnh chế độ sinh hoạt và ăn uống hợp lý, uống nhiều nước.
Hạn chế ăn thức ăn cay nóng, cà phê, rượu bia.
Ngoài ra mỗi người nên tránh đứng quá lâu, ngồi quá lâu, không nên ngồi xổm.
Nên tăng cường các hoạt động về thể thao nhẹ nhàng như bơi lội, đi bộ.
Khi có những dấu hiệu bị trĩ, bệnh nhân đi khám ngoại trừ những loại ung thư đại trực tràng, ung thư trực tràng tiềm ẩn.
Theo Phó Giáo sư Cường, với những phương pháp điều trị trĩ hiện tại kết hợp y học cổ truyền và hiện đại đều mang lại rất nhiều hiệu quả.
Để đạt được hiệu quả điều trị trĩ triệt đề và tốt nhất, trước hết, người bệnh cần được nội soi và tìm nguyên nhân bệnh trĩ do đâu.
Ở giai đoạn 1 và giai đoạn 2 của bệnh trĩ, người bệnh nên dùng thuốc kết hợp với chế độ ăn uống, sinh hoạt lành mạnh để bệnh không tái phát và tiến triển.